Xin được chuyển sang những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên quốc tế.
Thưa quý vị và các bạn, cuộc di cư lớn nhất thế giới diễn ra ở Trung Quốc mỗi dịp Tết Nguyên đán.
Còn gọi là Xuân Vận, đã bắt đầu từ hôm 17 tháng 1 và kéo dài đến 25 tháng 2.
Nước này vừa tạo cơ hội cho người dân về quê ăn Tết, vừa duy trì các biện pháp chống dịch nhất định.
Bộ Giao thông Vận tải Trung Quốc cho biết, dự kiến khoảng 1,18 tỷ lượt hành khách đi lại trong đợt xuân.
Vẫn kéo dài 40 ngày năm nay, tăng 35,6% so với năm 2022.
Ưu tiên chính của chính quyền là hạn chế dịch COVID-19 lây lan khi Tết Nguyên đán và Olympic Bắc Kinh cận kề.
Cuối tuần trước, người phát ngôn Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC Mễ Phong cho biết.
Trong bối cảnh người dân nước này đã bắt đầu đổ về quê ăn Tết.
Chính quyền các địa phương cần thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Theo phân loại, phân khu, tùy vào tình hình cụ thể. Ông Mễ nói rằng.
Chính quyền các địa phương không nên chống dịch đơn giản bằng cách áp dụng một số chính sách chung.
Cho tất cả các nơi, cũng như không nên áp thêm các biện pháp hạn chế quá mức.
Người phát ngôn NHC cũng nhấn mạnh các địa phương cần thực hiện tốt các biện pháp bốn sớm.
Tứ tảo gồm phát hiện sớm, báo cáo sớm, cách ly sớm và điều trị sớm với số ca mắc covid mười chín.
Tuy nhiên, theo báo South China Morning Post.
Trong bối cảnh Tết Nguyên đán đang đến gần, sự bất mãn của công chúng đang tăng lên.
Vì vẫn còn các địa phương áp dụng chính sách chống dịch không linh hoạt.
Gây chú ý những ngày qua là ông Đồng Hồng, lãnh đạo huyện Đan Thành thuộc tỉnh Hà Nam.
Ông bị lên án dữ dội sau khi dọa bất kỳ ai từ các khu vực nguy cơ cao hoặc trung bình.
Đi về quê đều sẽ bị cách ly và sau đó bị giam.
Trang Nhân dân Nhật Báo đã chỉ trích chính sách của huyện này thiếu cơ sở.
Và nhấn mạnh cần tôn trọng mong muốn về thăm gia đình của người dân.
Trong khi đó, một số tỉnh thành như Bắc Kinh, Thượng Hải, Chiết Giang đã ra thông báo.
Khuyến khích người dân địa phương ở yên tại chỗ trong dịp Tết Nguyên đán.
Thành phố Đông Quân ở tỉnh Quảng Đông, miền Nam Trung Quốc cho biết sẽ phát lì xì.
Với tổng giá trị 500 triệu nhân dân tệ, 78,88 triệu đô, cho những người dân.
Không phải nhân dân địa phương chọn ở lại thành phố này ăn Tết.
Theo Tân Hoa Xã, mặc dù một số tỉnh thành của Trung Quốc như thủ đô Bắc Kinh.
Và tỉnh Hà Nam đã ghi nhận ca nhiễm biến thể Omicron.
Và delta trong cộng đồng.
Nhưng năm nay là đợt xuân vận thứ ba kể từ đầu đại dịch Covid-19.
Và nhà chức trách Trung Quốc đã có kinh nghiệm nhiều hơn trong việc áp dụng.
Các biện pháp chống dịch nghiêm ngặt ở những khu vực có lượng người qua lại cao.
Các cơ quan liên quan của Trung Quốc đã đưa ra nhiều biện pháp và sử dụng công nghệ mới.
Để cải thiện trải nghiệm của hành khách và phòng chống covid mười chín trong đợt xuân vận năm nay.
Các dịch vụ không tiếp xúc được đẩy mạnh để tạo ra môi trường đi lại an toàn.
Cho hành khách.
Chẳng hạn số lượng thiết bị tự phục vụ tại nhà ga sẽ được tăng lên.
Ngoài ra, các cơ quan đường sắt Trung Quốc đã lên kế hoạch khẩn cấp.
Phòng trường hợp dịch bùng phát trong số phận.
Một số ga đường sắt và sân bay sẽ thiết lập các điểm xét nghiệm covid mười chín 24 trên 24.
Để hỗ trợ tốt hơn chuyến đi của khách hàng trong dịp này.